Thưa quý vị, The Times of Israel ngày 12 tháng 10 dẫn thông báo của lực lượng phòng vệ Israel IDF, quân đội Israel cho biết.
Kể từ khi xung đột bùng nổ, IDF đã tấn công khoảng 3.600 mục tiêu ở dải Gaza với tổng số bom sử dụng là 6.000 quả.
Theo IDF, họ đang và sẽ tấn công tất cả tài sản của Hamas trên dải Gaza, bao gồm phòng chỉ huy tác chiến, khu quân sự.
Trung tâm sản xuất vũ khí và những nơi liên quan tới lãnh đạo Hamas.
Sáng ngày 7 tháng 10, Hamas phát động chiến dịch cơn lũ Al-Aqsa tấn công Israel cả trên bộ, trên không và trên biển.
Để đáp trả, Israel đã triển khai chiến dịch những thanh kiếm sắt, đặt đất nước trong tình trạng chiến tranh.
Thành lập nội các thời chiến và quyết định huy động 360.000 quân dự bị.
Tới nay, cuộc xung đột giữa Israel và Hamas đã diễn ra được 5 ngày.
Theo các quan chức y tế Palestine, các vụ bắn phá của Israel đã cướp đi sinh mạng của ít nhất 1.417 người, làm hơn 6.200 người bị thương.
Trong khi đó, thông tin từ phía Israel cho hay.
Cuộc tấn công đẫm máu của Hamas đã giết chết ít nhất 1.300 người Israel và làm bị thương 3.200 người.
Bộ trưởng thuộc Đảng Liên minh Quốc gia của ông Benny Gantz đã tuyên thệ nhậm chức tại Quốc hội Knesset vào đêm ngày 12 tháng 10.
Sau khi các nhà lập pháp bỏ phiếu tán thành chính phủ khẩn cấp mở rộng ở Israel.
Với tỷ lệ 64 phiếu thuận và 4 phiếu chống.
Quốc hội đã đồng ý giữ nguyên thành phần nội các cũ và bổ sung 5 bộ trưởng từ đảng đối lập.
Nhưng không phụ trách bộ nào.
Trong đó, ông Gantz sẽ tham gia nội các chiến tranh cùng Thủ tướng Benjamin Netanyahu và Bộ trưởng Quốc phòng Yoav Gallant.
Theo thỏa thuận mà ông Netanyahu đã ký với ông Gantz.
Chính phủ sẽ đình chỉ kế hoạch cải cách tư pháp trong thời kỳ chiến tranh.
Trong một diễn biến liên quan, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đang có mặt ở Israel tuyên bố Washington luôn sát cánh cùng Tel Aviv.
Nhưng cho rằng Palestine cũng có khát vọng chính đáng.
Ông Blinken cho biết viện trợ quân sự của Mỹ đang tiếp tục trên đường đến Israel.
Trong chuyến thăm này, ông Blinken cũng gợi ý việc.
Cần phải có một giải pháp hòa bình cuối cùng cho cuộc xung đột hiện nay ở Trung Đông.
Chuyến thăm của ông Blinken diễn ra trong lúc giao tranh leo thang giữa Israel và Hamas nhiều ngày qua.
Trong bối cảnh giao tranh còn diễn biến phức tạp tại khu vực Trung Đông.
Ai Cập, Mỹ và Israel đang thảo luận về khả năng thiết lập một hành lang an toàn cho việc sơ tán công dân nước ngoài khỏi dải Gaza.
Các nguồn tin báo chí cho biết.
Hiện hơn 500 người Mỹ và công dân các nước khác, bao gồm nhân viên Liên Hợp Quốc, nhân viên các tổ chức phi chính phủ và nhà báo.
Đang bị mắc kẹt ở dải Gaza do các cửa khẩu biên giới giữa Gaza và Israel, Ai Cập đều bị đóng.
Israel và Ai Cập đã tạm thời thống nhất trên nguyên tắc về tạo ra một hành lang an toàn từ Gaza cho các công dân Mỹ và người nước ngoài.
Tuy nhiên, hai bên đều nhấn mạnh rằng điều này sẽ cực kỳ phức tạp bởi nó đòi hỏi một số hình thức ngừng bắn.
Liên quan tới tình hình sơ tán công dân, ngày 12 tháng 10, nhóm 41 công dân Thái Lan đầu tiên trong số hàng chục nghìn lao động nước này tại Israel đã trở về nước.
Quá trình sơ tán công dân vẫn đang tiếp tục.
Lực lượng không quân Hoàng gia Thái Lan hy vọng sẽ bắt đầu sơ tán 220 công dân Thái Lan vào ngày 15 tháng 10 và nhiều chuyến bay khác được lên kế hoạch vào ngày 24 tháng 10.
Còn tại Thái Lan, cảnh sát nước này đã thu giữ hơn 2.000 khẩu súng bất hợp pháp và 75.000 viên đạn, đồng thời bắt giữ 1.500.
93 nghi phạm trong chiến dịch trấn áp toàn quốc kéo dài 3 ngày qua sau vụ xả súng chết người tại một trung tâm mua sắm ở thủ đô Bangkok hôm 3 tháng 10.
Cảnh sát trưởng quốc gia Thái Lan cho biết các đội cảnh sát đã đột kích 3.224 địa điểm trên khắp đất nước từ ngày 9 tới ngày 11 tháng 10.
Tổng cộng có 1.593 nghi phạm đã bị bắt trong chiến dịch này.
Cảnh sát đã thu giữ 1.789 khẩu súng bất hợp pháp, bao gồm súng blank, súng BB, cùng với 219 khẩu súng đã đăng ký.
Đang được đổi chủ và gần 80.000 viên đạn.
Quan chức này cho biết chiến dịch trấn áp là phản ứng sau vụ xả súng ngày 3 tháng 10 tại trung tâm mua sắm Siam Paragon.
Nơi một tay súng tuổi vị thành niên đã nổ súng làm hai người thiệt mạng và 5 người bị thương.
Vụ xả súng chết người đã khiến Thủ tướng Thái Lan ra lệnh trấn áp tất cả các loại súng bất hợp pháp.
Bộ trưởng Nội vụ cũng thông báo đình chỉ việc cấp giấy phép nhập khẩu và kinh doanh súng.
Ngoài ra, Cục Điều tra Tội phạm mạng CCIB thuộc Cảnh sát Hoàng gia Thái Lan đang hợp tác với các cơ quan khác.
Để xử lý nghiêm các trang mạng xã hội bán súng trái phép trên mạng.
202 กระบอก 2 Đức sẽ cam kết cung cấp 35.000 binh sĩ phục vụ chiến lược phòng thủ và răn đe mới của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Phát biểu trên được Bộ trưởng Quốc phòng Đức đưa ra bên lề cuộc họp của NATO tại Bruxelles, Bỉ.
Cùng với số lượng binh sĩ trên, lãnh đạo quốc phòng Đức cho biết.
Nước này sẽ cung cấp hàng trăm máy bay, tàu khu trục, tàu hộ tống và các vũ khí phương tiện quân sự khác phục vụ hoạt động chung của NATO.
Liên minh quân sự này có thể yêu cầu Đức triển khai các lực lượng trên từ năm 2025.
Cam kết của Đức là một phần trong kế hoạch của NATO về mô hình chiến lược mới.
Trong đó duy trì 300.000 binh sĩ trong tình trạng cảnh giác cao, sẵn sàng thực hiện các nhiệm vụ của NATO trong tương lai.
Ứng viên vừa giành được đề cử của Đảng Cộng hòa cho vị trí Chủ tịch Hạ viện Mỹ trong ngày 11 tháng 10.
Steve Scalise tuyên bố ông sẽ rút khỏi cuộc đua.
Tuyên bố trên được đưa ra trong một cuộc họp kín của Đảng Cộng hòa diễn ra vào ngày 12 tháng 10.
Trước đó, phe Cộng hòa đang kiểm soát Hạ viện Mỹ đã đề cử ông Steve Scalise làm chủ tịch cơ quan lập pháp này.
Sau khi ông Kevin McCarthy bị bãi nhiệm vào tuần trước.
Đảng Cộng hòa đã chọn ông Scalise, người đứng thứ hai trong thứ bậc lãnh đạo của Đảng Cộng hòa.
Thay vì Chủ tịch Ủy ban Tư pháp Hạ viện Jim Jordan.
Các nhà lập pháp cho biết số phiếu ủng hộ ông Scalise là 113 và 99 đối với ông Jordan.
Cùng ngày, Hạ viện Mỹ cũng hoãn bầu chọn chủ tịch mới thay thế ông Kevin McCarthy.
Cuộc bỏ phiếu dự kiến diễn ra vào chiều ngày 11 tháng 10 theo giờ Mỹ nhưng đã bị hủy bỏ.
Và chưa có thông tin chính thức về các bước tiếp theo trong bối cảnh Hạ viện Mỹ chưa có người đứng đầu.
Ngay trước thềm cuộc bỏ phiếu, Đảng Cộng hòa đang kiểm soát Hạ viện Mỹ chưa thể chắc chắn.
Toàn bộ nghị sĩ đảng này sẽ bỏ phiếu ủng hộ ứng cử viên Steve Scalise làm chủ tịch kế tiếp.
Chương trình Lương thực Thế giới WFP hôm 11 tháng 10 đã gọi trận động đất mới đây ở Afghanistan.
Là thảm họa trong thảm họa, kêu gọi quốc tế cung cấp viện trợ nhân đạo cho quốc gia bị chiến tranh tàn phá này.
Chính quyền Taliban cho biết ít nhất 2.400 người tử vong và hơn 2.000 người bị thương trong thảm họa này.
Theo đó, trận động đất ở Afghanistan này đã trở thành một trong những trận động đất nguy hiểm nhất thế giới trong năm nay.
Trước đó không lâu, các trận động đất ở Thổ Nhĩ Kỳ và Syria đã khiến.
Khoảng 50.000 người thiệt mạng. Viện trợ hạn chế khiến công tác cứu trợ trở nên khó khăn.
Sau khi các trận động đất và dư chấn làm rung chuyển Afghanistan.
Hệ thống chăm sóc sức khỏe của Afghanistan phụ thuộc gần như hoàn toàn vào viện trợ nước ngoài.
Đã phải đối mặt với sự cắt giảm, tê liệt trong 2 năm kể từ khi Taliban tiếp quản.
Trong khi đó, nhiều khoản hỗ trợ quốc tế vốn hình thành nên xương sống của nền kinh tế đã bị dừng lại.
Chương trình Lương thực Thế giới đã cắt giảm khẩu phần ăn và hỗ trợ tiền mặt từ 8 triệu người Afghanistan trong năm nay.
Nhấn mạnh mức độ nghiêm trọng của những thách thức tài chính mà các cơ quan viện trợ phải đối mặt.
Trong điều kiện mà Liên Hợp Quốc coi là cuộc khủng hoảng nhân đạo tồi tệ nhất thế giới.
Ngày 12 tháng 10, Ủy ban Olympic Nga ROC đã phản đối quyết định của Ủy ban Olympic Quốc tế IOC.
Về việc đình chỉ tư cách thành viên của ROC.
Theo Ủy ban Olympic Nga, quyết định trên của IOC mang động cơ chính trị và phản tác dụng.
Phía Nga khẳng định các vận động viên của Nga.
Phần lớn trong số đó vẫn đang bị cấm tham gia thi đấu quốc tế một cách vô căn cứ.
Không bị ảnh hưởng theo bất kỳ hình thức nào.
Trước đó, tại cuộc họp ban điều hành ở thành phố Mumbai, Ấn Độ.
Ủy ban Olympic quốc tế thông báo đã đình chỉ tư cách thành viên của Ủy ban Olympic Nga.
Vì vi phạm hiến chương Olympic.
Ioc cho biết quyết định đình chỉ được đưa ra sau khi Ủy ban Olympic Nga hôm 5 tháng 10.
Đưa ra quyết định kết nạp các tổ chức thể thao ở bốn vùng miền đông Ukraine.
Tuy nhiên, IOC cho biết vẫn bảo lưu quyền quyết định về sự tham gia của các vận động viên.
Mang tư cách trung lập có hộ chiếu Nga tại Thế vận hội mùa hè năm.